Trả lời báo chí tại họp báo của Bộ Công an sáng ngày 26 tháng 3, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng C03 thông tin một số nội dung về vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Ông Thánh nói đây là vụ án xảy ra ở nhiều địa phương liên quan những dự án của tập đoàn Phúc Sơn đầu tư, trong đó một dự án ở Vĩnh Phúc, một dự án ở Quảng Ngãi.
Theo C03, đây là vụ án lớn và C03 coi đây là dạng tội phạm mới.
Qua điều tra và lời khai của các bị can, C03 thấy bị can Nguyễn Văn Hậu, tên thường gọi là Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, đã có những hành vi lũng loạn, gây áp lực để ép một số bị can là nguyên lãnh đạo tỉnh nhằm trục lợi.
Để làm được điều đó, Nguyễn Văn Hậu dựa vào mối quan hệ thân quen với người có chức vụ quyền hạn.
C03 coi đây là hành vi rất nguy hiểm, là dạng mới gây ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của Đảng, Nhà nước.
Đề cập hành vi nhận hối lộ của các bị can Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc và ông Lê Duy Thành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành cho biết, quá trình điều tra C03 sẽ chốt số liệu cụ thể.
Phó Cục trưởng C03 cũng thông tin.
Xong qua điều tra bước đầu, hai bị can khai nhận đã nhận số tiền nhiều tỷ đồng, bước đầu họ cũng đã nộp lại.
Ngoài ra, Nguyễn Văn Hậu còn khai đưa tiền cho nhiều người, trong đó có bị can Đặng Trung Hoành, tránh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, với số tiền hơn 60 tỷ đồng.
Theo Thiếu tướng Thành, trong vụ án này, cơ quan điều tra đến nay đã khởi tố tới 4 tội danh, trong đó khởi tố tội nhận hối lộ đối với các bị can là lãnh đạo, cựu lãnh đạo của tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ngãi.
Đến nay, cơ quan chức năng đã xác định 4 bị can này đã nhận hối lộ tương đối lớn, lên tới hàng tỷ đồng và nhiều tỷ đồng. Thiếu tướng Thành cho biết, bước đầu đã nộp lại số tiền đã khai nhận.
Đặc biệt trong vụ án này, Hậu đã khai nhận chuyển tiền cho nhiều người, trong đó Đặng Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long 60 tỷ đồng.
Hoành đã sử dụng số tiền này trong nhiều mục đích cá nhân.
Phó Cục trưởng C03 thông tin và cho biết, trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục điều tra đến các nghi phạm khác.
Liên quan đến vụ án hậu pháo, ngày 8 tháng 3 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố, bắt bị can để tạm giam đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc, và ông Lê Duy Thành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc, Cao Khoa, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân Quảng Ngãi, Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cùng về tội nhận hối lộ.
Đến nay, vụ án này đã có 15 bị can bị khởi tố, trong đó bị can Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn khởi tố về tội vi phạm quy định về kế toán, gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 20 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban chấp hành Trung ương Đảng nhận định bà Hoàng Thị Thúy Lan đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Bà Lan cũng đã vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, tiêu cực, nhận hối lộ.
Trung ương đánh giá những vi phạm của bà Hoàng Thị Thúy Lan gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất sâu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương.
Ban chấp hành Trung ương Đảng vì thế quyết định thi hành kỷ luật bà Hoàng Thị Thúy Lan bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao cho Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan triển khai thực hiện các thủ tục theo quy định.
Những vi phạm của bà Hoàng Thị Thúy Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Và ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc, được Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét kết luận tại kỳ họp thứ.
Trước khi bà Lan bị khởi tố và bắt tạm giam, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết tạm đình chỉ nhiệm vụ đại biểu Quốc hội của bà Lan.
Cho phép các cơ quan chức năng thực hiện khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan sinh ngày 6 tháng 5 năm 1966, quê quán phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan có trình độ chuyên môn cao đẳng sư phạm chuyên ngành lý hóa, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn chuyên ngành luật.
Quá trình công tác của bà Hoàng Thị Thúy Lan như sau.
Tháng 7 năm 2004, bà Hoàng Thị Thúy Lan được phê chuẩn giữ chức bí thư tỉnh đoàn Vĩnh Phúc.
Tháng 12 năm 2006, bà Lan là tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy khối các cơ quan tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Tháng 1 năm 2009, bà Lan làm Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Vĩnh Phúc.
10 tháng sau là trưởng ban dân vận tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Đến tháng 10 năm 2010, bà Lan làm Ủy viên Ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Tháng 5 năm 2012, bà Hoàng Thị Thúy Lan được bổ nhiệm là trưởng ban tổ chức tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Tròn 2 năm sau, vào tháng 5 năm 2014, bà Lan làm phó bí thư, kiêm trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Đến tháng 4 năm 2015, tại kỳ họp thứ 12 khóa 15 Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 15.
Từ tháng 10 năm 2015, bà Lan tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc.
Đến tháng 10 năm 2020, tại phiên họp thứ nhất, Ban chấp hành Đảng bộ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc khóa 17.
Bà Lan tiếp tục được bầu giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy với số phiếu tuyệt đối.
Cũng trong năm nay, tại kỳ họp thứ 18, Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 16.
Bà Lan được bầu làm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2016-2021 với số phiếu tuyệt đối.
Ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc sinh năm 1969.
Quê quán xã Vũ Di, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, trình độ học vấn tiến sĩ kinh tế, trình độ lý luận chính trị cao cấp.
Ngày 30 tháng 10 năm 2020, tại kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 16, nhiệm kỳ 2016.
Ông được bầu giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 với 100% 47 trên 47 số phiếu đồng ý.
Tháng 10 năm 2020, ông Lê Duy Thành tái đắc cử Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc khóa 17, nhiệm kỳ 2020.
Ngày 8 tháng 7 năm 2020, ông được bổ nhiệm làm Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc khóa 16, nhiệm kỳ 2015-2020.
Trước đó, từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 7 năm 2020, ông là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân, rồi là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh khóa 16 nhiệm kỳ 2016-2021.
Năm 2015, ông Lê Duy Thành là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 16, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 15, nhiệm kỳ 2000.
Từ tháng 12 năm 2013 đến tháng 10 năm 2015, ông là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 15 từ 2015.
Trước tháng 12 năm 2023, ông Lê Duy Thành từng giữ các chức vụ Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Gần đây trong phiên họp Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc tháng 2 năm 2024, ông Lê Duy Thành yêu cầu Ủy ban nhân dân cấp huyện quyết liệt trong công tác giải phóng mặt bằng.
Không để xảy ra tình trạng dự án được bố trí vốn nhưng chậm thực hiện thẩm định, phê duyệt, đơn giá bồi thường, dẫn đến chậm giải ngân vốn chi trả cho người dân.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã tiếp tục thực hiện giải phóng mặt bằng đối với các vị trí quy hoạch, bố trí giao đất dịch vụ, tập trung giải quyết vi phạm thuộc phạm vi địa giới hành chính của địa phương theo đúng quy định của pháp luật đất đai.
Hồi cuối năm 2013, kết quả lấy phiếu tín nhiệm của Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cho thấy, ông Lê Duy Thành có 19 phiếu tín nhiệm cao 40,43%, 2 phiếu tín nhiệm 4,26%, 25 phiếu tín nhiệm thấp.
53,19% là người có số phiếu tín nhiệm cao thấp nhất và phiếu tín nhiệm thấp nhiều nhất. Ông cũng là trường hợp duy nhất trong tỉnh nhận quá nửa số phiếu tín nhiệm thấp.
Đến nay, ông Lê Duy Thành cũng là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đầu tiên trên toàn quốc nhận được hơn 50% số phiếu tín nhiệm thấp.
Trước đó, tại buổi họp báo thường kỳ chính phủ đầu tháng 3, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, trong quá trình điều tra bước đầu xác định tập đoàn Phúc Sơn hoạt động từ năm 2004 là công ty ở mức vừa phải, hoạt động ở cấp huyện về xây lắp.
Tuy nhiên, từ năm 2015 đã phát triển mạnh mẽ, nhận nhiều công trình từ Bắc vào Nam. Đến nay, công ty này có 21 dự án với tổng mức đầu tư trên 40.000 tỷ đồng.

trước đó tại buổi họp báo thường kỳ chính phủ đầu tư trên bốn mươi tỷ đồng trung tướng tô ân sô người phát ngôn bộ công an cho biết trong quá trình điều tra bước đầu xác định tập đoàn phúc sơn hoạt động từ năm hai nghìn bốn là công ty ở mức vừa phải hoạt động ở góc huyện về xây lắp